Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hưng Yên và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên đã báo cáo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch những thành tích phát triển kinh tế xã hội và tình hình quốc phòng an ninh, nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương năm 2017 và phương hướng năm 2018.
Tại buổi làm việc, thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã biểu dương những thành tích đã đạt được của Đảng bộ, chính quyền và lực lượng vũ trang tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm qua.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch chúc tỉnh Hưng Yên năm 2018 đạt được nhiều thành tích, trở thành tỉnh mạnh trong phát triển kinh tế xã hội, nhiệm vụ quốc phòng, an ninh.
cùng ngày bộ trưởng bộ quốc phòng ngô xuân lịch cùng đoàn công tác đã đến sân hoa tưởng niệm tổng bí thư nguyễn văn linh và trồng cây lưu niệm tại tượng đài tổng bí thư nguyễn văn linh thành phố hưng yên